Cả thôn Thọ Bắc nhốn nháo không ngủ vì chuyện bà Nguyễn Thị Nhiều, vợ ông Tường mất tích.
Sáng ngày 23 tháng 2 năm 2014, một số người dân đi nhặt củi đã phát hiện xác của bà Nhiều tại một đám đất trồng tràm cách nhà khoảng 500 mét.
Cả thôn Thọ Bắc bàng hoàng khi nghe tin bà Nhiều chết. Là lúc đó là tôi không có nhà. Chung là họ kể là lúc chiều.
sáng ngày hai mươi ba tháng hai năm hai nghìn mười bốn một số người dân đi nhặt củi đã phát hiện sát của bà nhiều tại một đám đất trồng tràm cách nhà khoảng năm trăm linh mét
Lực là nó làm ăn là trong nửa gia đình, hơn nửa gia đình. Thì tôi chỉ đi làm nghề làm thợ thôi. Thì bây giờ vô phần việc cho vợ nó ăn làm nông, nó làm những việc ngoài đồng.
Tôi thì cho con định hướng là đi đi nom đi bác, đi làm tùm lum làm nghề. Giờ chắc hướng dẫn như tôi.
Cũng nếu ở nhà thì là mất một cái địa điểm của tôi nghe cũng hơi khổ. Chung là vợ mất là mất cái thế.
Chỉ 10 ngày sau khi vụ án mạng xảy ra, sự nỗ lực cố gắng của tập thể ban chuyên án đã đạt.
Được thành công khi bắt giữ được thủ phạm. Vụ án khép lại xong đã để lại được nhiều bài học về.
Cảnh giác cho người dân trong việc đấu tranh phòng chống tội phạm. Bọn tội phạm ngày càng hết sức.
Manh động và liều lĩnh. Vì thế mỗi người dân cần tự trang bị cho mình những kiến thức tối thiểu về.
Phòng ngừa tội phạm, để bảo vệ mình, đồng thời hỗ trợ bảo vệ những người xung quanh.
Qua cái vụ việc này, chúng tôi làm với trách nhiệm trong nghề và trong công tác điều tra ấn định.
Biệt nghiêm trọng lâu năm. Đây là một cái rút ra được một cái bài học kinh nghiệm và để cho.
Người dân thấy được là đối tượng là gây án không những ở thành phố.
Đô thị, nhưng mà đối tượng bây giờ gây án ở vùng sâu, vùng xa, vùng nông thôn để đánh lạc hướng.
Người dân và người dân ở nông thôn thì người ta hết sức là tò mò, không nghe theo đó các đối tượng.
Gây án, cho nên đối tượng là lợi dụng người dân ở nhà, phụ nữ ở nhà một mình là có những cái.
Lời dụ dỗ đi bắt ong là làm cho người bị hại tin lời đi theo đến một cái nơi hẻo lánh để.
Mà giết sát hại đối tượng một cách manh động như thế. Hành vi tội lỗi do đối tượng Tình gây ra đã đủ.
Yếu tố cấu thành tội giết người cướp tài sản. Tội danh này và hình phạt được quy định rõ tại Điều 93.
Và điều 133 Bộ Luật Hình sự nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cần phải được xử lý.
Thật nghiêm khắc để răn đe cho những kẻ xấu khác đang có âm mưu hãm hại người lương thiện.
Đây cũng là bài học cho những kẻ vô nhân tính, luôn chứa chấp lòng tham khi nhìn thấy những tài sản có giá trị của người khác.
ở khoảng ch toothbrush chụp lòng tham khi nhìn thấy những tài sản có sáng chỉ của người khác
nhận được tin báo tại bản giang lạng xã tả phìn phát hiện một thi thể nữ giới đang trong thời kỳ phân hủy mạnh
Không có ai biết gì về thông tin liên quan đến cái chết của bà Hin.
Chúng tôi phát hiện cái cầu dao điện của nhà bà Hin này bị kéo xuống và chúng tôi cũng có cơ sở để nhận định.
Là cái vụ việc này xảy ra vào khoảng từ 18 đến 20 giờ ngày mùng 5, và như thế là cái đánh giá và cái tài liệu hé mở.
Đối với nạn nhân là có cái mối quan hệ phức tạp, mâu thuẫn với nhiều người trong bản.
Nạn nhân thì có ly dị chồng cách đây 30 năm và hiện tại thì chồng của nạn nhân đang ở một huyện thuộc tỉnh Điện Biên.
Nạn nhân thì có 5 người con, 3 người con gái và 2 người con trai.
Hai người con trai cũng là đang nghiện ma túy. Thế và cái.
Việc mà mối quan hệ của nạn nhân với anh chị em, con cái trong gia đình thì không được hòa thuận. Thế còn.
Về vấn đề mà tài chính của nạn nhân thì trong bản.
Rất nhiều người biết về việc là nạn nhân mới bán được ruộng nương và có cái nguồn tiền để trong gia đình.
Xã Tả Phìn là một địa bàn có số lượng người nghiện ma túy tương đối cao.
Cho nên một mặt cơ quan điều tra cử một mũi trinh sát điều tra các đối tượng nghiện hút ma túy trong địa bàn.
Và các xã lân cận trong huyện Sìn Hồ với số lượng lên đến gần 1.000 người.
Việc làm này được tiến hành vô cùng tỉ mỉ, thận trọng để tránh sót.

Phải nói rằng, từ lúc phát hiện ra xác chết của nạn nhân đến thời điểm này đã qua 48 tiếng.
Lực lượng phá án công an tỉnh Lai Châu hầu như không ngủ với quyết tâm rất cao.
Bằng mọi giá phải tìm ra hung thủ trong thời gian sớm nhất.
Mọi mối quan hệ của nạn nhân được ra đi ra lại, không ngoại trừ chính những người thân trong gia đình nạn nhân.
Một tổ công tác khác được cử đi rà soát thời gian bất minh của những người trong gia đình bà Hin.
Quá trình điều tra xác minh đối với tất cả những người con này thì không có mâu thuẫn gì với mẹ và đều có chứng cứ ngoại phạm.
Cái khoảng thời gian xác định là vụ án xảy ra đối với những người thân trong gia đình.
Thì ban chuyên án có thể loại trừ.
Ban đầu thì tài liệu để nhận định về cái đối tượng gây án thì rất là mờ.
Bởi vì là nạn nhân là một người sống cô lập.
Xong rồi cũng có nhiều mâu thuẫn với hàng xóm láng giềng, cũng bà con trong bản.
Xác minh toàn bộ cái hôm hôm xảy ra cái án mạng ấy là đúng trùng vào cái thời điểm mà chị gái của nạn nhân.
Là tổ chức mừng thọ.
Đấy thì hôm đấy là làm mừng thọ là hơn 50 mâm.
Tức là cái số lượng người khá là đông.
Khoảng hơn 300 người.
Phải nói rằng hung thủ đã có sự tính toán từ trước khi thực hiện hành vi phạm tội.
Khi biết rất rõ về mâu thuẫn giữa bà Hiên và chị gái.
Cũng như đã tính toán thời gian nạn nhân ở một mình.
Rồi mọi người tập trung ở bữa tiệc và sẽ không để ý đến nạn nhân.
Căn cứ những tài liệu ban đầu xác định như vậy.
Thì đồng chí giám đốc công an tỉnh và đồng chí phó giám đốc, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu.

Lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện.
Và các đơn vị nghiệp vụ là tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Đồng thời là xác lập cái chuyên án truy xét.
Mang bí số là 0723.
Để huy động tối đa lực lượng, phương tiện.
Cũng như là triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để tiến hành điều tra xác minh làm rõ cái vụ án giết người trên.
Trong quá trình điều tra án mạng, động cơ gây án là căn cứ quan trọng.
Tuy nhiên, trong một số vụ án.
Việc xác định động cơ là không hề dễ dàng.
Vì theo quy luật tâm lý tội phạm.
Đối với việc giết người cướp tài sản.
Đối tượng chỉ tấn công nạn nhân khi không còn chống cự được nữa.
Sẽ cướp tài sản và tẩu thoát.
Còn đối với mâu thuẫn cá nhân.
Đối tượng tấn công nạn nhân một cách dã man.
Thể hiện sự căm thù lên đến tột độ.
Thực tế vùng đầu và khuôn mặt nạn nhân.
Bị nhiều vết tác động dẫn đến biến dạng hoàn toàn.
Chính là câu trả lời cho giả thuyết mâu thuẫn thù tức cá nhân.
Đây cũng là vấn đề được đặt làm trọng tâm.
Của cuộc họp giao ban chuyên án mang bí số 072.
Đã dựng lên các mối quan hệ của nạn nhân với cái số mà đã mâu thuẫn trước đây với nạn nhân để có thể là tập trung điều tra theo những hướng.
Chúng tôi phát động phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Rất nhiều những cái buổi họp dân tại các thôn bản.
Và chính quần chúng nhân dân đã cung cấp những cái mối quan hệ của nạn nhân.
Đặc biệt là cái mâu thuẫn trong sinh hoạt hàng ngày.

thông tin được thực hiện bởi đảng bộ học viên thông tin vn